Ngày hôm nay, tỉnh Đồng Nai triển khai xét nghiệm COVID-19 diện rộng để chủ động sàng lọc, phát hiện và xử lý kịp thời các trường hợp mắc trong cộng đồng.
Nhằm kiểm soát, ngăn chặn và đẩy lùi dịch, phân đấu kiểm soát dịch trước ngày 1 tháng 9.
Mục tiêu cụ thể sẽ có 100% người dân ở vùng có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, có 100% đại diện hộ gia đình tại vùng nguy cơ.
Và 20% đại diện hộ gia đình tại vùng bình thường mới được lấy mẫu xét nghiệm tầm soát, tương đương khoảng 2,1 triệu người.
Các đơn vị đã chuẩn bị sẵn sàng thực hiện xét nghiệm COVID-19 diện rộng, cùng với việc gấp rút chuẩn bị thêm các cơ sở cách ly tập trung.
Theo dõi y tế người mắc COVID-19 không triệu chứng. Mỗi huyện thành phố chuẩn bị ít nhất là 1.000 giường, riêng thành phố Biên Hòa chuẩn bị 2.000 giường.
Sáng ngày 16 tháng 8, Đồng Nai ghi nhận thêm 593 ca dương tính, trong đó.